Theo Tổng cục Thống kê, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 11 tháng năm 2019 tăng 7,8% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 11 tháng, Việt Nam xuất siêu 9,1 tỷ usd.
Theo đó, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 11 tháng năm 2019 ước đạt gần 474 tỷ usd.
Cán cân thương mại hàng hóa đến tháng 11 đạt kỷ lục 9,1 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt hơn 240 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
30 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ usd, chiếm 91,6 tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong đó điện thoại và linh kiện tiếp tục là mặt hàng hấp dẫn.